hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kéo theo đó là những ảnh hưởng tới đời sống của người dân sống trong vùng quy hoạch.
Trong chương trình 30 phút chiều hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng bàn luận về nỗi khổ của người dân thủ đô khi phải sống cùng các quy hoạch treo.
Tỉnh làm thôi để mà giải quyết cái chỗ ở, vì họ đã ở tới 3 thế hệ rồi. Số nhà chúng tôi không có, đây tự chúng tôi là đặt số nhà lấy. Điện với nước đều là tự túc hết. Dân tự bỏ tiền ra để mà nâng cấp cái đường cống và đường bê tông này lên.
Có nhà có đất ở giữa trung tâm thủ đô, thế nhưng cuộc sống của 576 hộ dân với 1.746 nhân khẩu ở khu dân cư số 4, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vẫn gặp nhiều khó khăn thiệt thòi bởi nhà của họ nằm trong khu đất quy hoạch treo đã nhiều năm nay.
Đại gia đình nhà ông Thịnh bao gồm 6 hộ với 29 nhân khẩu đã sống ở đây nhiều năm.
Không được phép xây dựng nhà cao tầng, ông phải xây thêm một gian gác xép để mở rộng diện tích sinh hoạt, nghỉ ngơi.
Không gian sống không đủ, thế nên mỗi khi có khách đến chơi, ông lại kê bàn để tiếp khách ngoài ngõ. Với diện.
không gian sống không đủ thế nên mỗi khi có khách đến chơi ông lại kê bàn để tiếp khách ngoài ngõ
Cố tài sản hay xin phép xây dựng, sửa chữa chỗ ở đều gặp khó khăn.
Nhà không được xây thêm, thế nhưng số lượng nhân khẩu thì lại tăng không ngừng.
Mưa nắng thì nó ngập, nó ngập đây này, đây ngập đây này, ngập vết đây này, đúng ngập vết đây.
Còn cái trận nó còn ngập đến đây cơ.
Nhà tôi chỉ có ở trên một tí trên góc trên kia cả.
Mới lại trên gác xép, nếu trên gác xép thì lại xuống lại không lấy được cái gì mà ăn.
Mệt mỏi lắm.
Bây giờ tiền thì không có.
Chẳng hạn là muốn cái sổ đỏ để đút vào ngân hàng để lấy một tí vốn ra.
Để còn chăn nuôi, để làm kinh doanh.
Nên nhưng mà bây giờ đất này thì ai người ta cầm rồi.
Từ khi quyết định quy hoạch được công bố.
Một phần không nhỏ các hộ nông dân ở đây không thể tiếp tục nghề nông nghiệp của mình được nữa.
Khi mà bị thể thao lấy thì phá hết cả hệ thống thủy lợi.
Đã phá hết hệ thống thủy lợi thì.
Một cái khu vực mà dân cư sống bằng cái nông nghiệp thì bây giờ cái mức thu của họ thì không có.
Từ cái chỗ đó cái cuộc sống của người dân ấy thì nó giảm xuống cái mức sống nghèo.
Phải nói là nghèo và khó nữa.
Vì nằm trong vùng quy hoạch nên nhiều năm qua.
Thôn Tân Mỹ cũng không được đầu tư xây dựng, sửa chữa cơ sở hạ tầng.
Con đường chính chạy dọc thôn này đã xuống cấp trầm trọng.
Trên khắp mặt đường là những ổ gà, thậm chí là.
Ổ Trâu, dù là ngày nắng giáo thì đường vẫn ngập nước.
Hệ thống điện ở đây cũng rất đáng lo ngại.
Gây nguy hiểm cho tính mạng, tài sản của người dân.
Một cái cột điện nó có thể là 60-70 cái đồng hồ.
Chứ không phải là khoảng chục cái.
Mà 60-70 cái đồng hồ, có cái nó lên đến 80 cái.
Chúng tôi đề nghị là bên điện lực nên xem lại cái đường điện.
Một phải bó gọn lại cho dân, treo cao lên.
Chứ không để cứ để lòng thòng như thế này.
Rất nguy hiểm, một khi nó đã chập cháy là nó cháy toàn bộ.
Và cháy lan cả vào nhà dân.
Tại khu Tân Mỹ này đã cháy 3 lần, 3 4 lần cột điện rồi.
Cột điện này là không phải của Sở Điện.
Sở điện đấy chưa đầu tư một cái cột nào cả.
Tư tưởng của dân rất sợ cháy, chập.
Cả hai nó sát cái tầm người thế này đi vào cái là thế nào.
Trước sau cũng gây ra hậu quả nghiêm.

đến năm một nghìn chín trăm chín mươi chín quỹ ban nhân dân thành phố hà nội thực hiện quy hoạch xây dựng
Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia và thôn Tân Mỹ nằm trong vị trí xây dựng hồ điều hòa.
Đã gần 20 năm trôi qua, quy hoạch vẫn chưa được thực hiện và trở thành quy hoạch treo.
Thực tế, phường Mỹ Đình 1 đã không ít lần đệ đơn lên Bộ Xây dựng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về trường hợp của thôn Tân Mỹ.
Nhưng vẫn chưa có kết quả.
Bản thân người dân tại đây cũng đã nhiều lần trực tiếp phản ánh lên các cấp chính quyền.
Nhưng vẫn chưa nhận được câu trả lời thỏa đáng. Vấn đề xây dựng.
Thì đã có nhiều cái ý kiến, nhiều cuộc họp mà tiếp xúc cử tri, tiếp xúc với thành phố nói. Thế nhưng mà sau các vị chỉ nói được một cái câu là vẫn nằm trong quy hoạch, không được đầu tư. Trở lại câu chuyện quy hoạch treo của khu dân cư số 4, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Quy hoạch công viên tuổi trẻ bắt đầu được công bố.
Năm 2001, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định thu hồi hơn 26 hectare đất.
Tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để triển khai dự án xây dựng công viên tuổi trẻ thủ đô.
Cuối năm 2002, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng.
Hạ tầng kỹ thuật công viên tuổi trẻ thủ đô.
Năm 2010, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lại phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chi tiết công viên.
Theo hướng trở thành trung tâm thanh thiếu niên Hà Nội, tỷ lệ 1 trên 500.
Với diện tích danh giới không thay đổi.
Cho đến nay, công viên tuổi trẻ đã bắt đầu được đầu tư xây dựng.
Bước đầu hình thành khu vui chơi giải trí cho tuổi trẻ và người dân trong khu vực.
Riêng khu dân cư số 4, mặc dù cũng nằm trong phần đất quy hoạch.
Nhưng đến nay vẫn chưa có công trình nào được triển khai tại đây.
Còn người dân thì sống trong cảnh khó khăn, thiệt thòi, khắc khoải chờ đợi quy hoạch được triển khai.
Để hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho người dân ổn định cuộc sống.
Ủy ban Nhân dân phường Thanh Nhàn đã đầu tư một số công trình hạ tầng thiết yếu cho khu dân cư số 4.
Và đề nghị Ủy ban Nhân dân quận Hai Bà Trưng áp dụng cơ chế đặc thù.
Đối với những hộ gia đình có nhà ở quá xuống cấp.
Được cấp phép sửa chữa tạm trên cơ sở cải tạo nguyên trạng.
Tuy vậy, vẫn còn nhiều khó khăn bao trùm lên cuộc sống của người dân nơi đây.
Có đồng chí cách mạng hẳn hoi, quê quán ở đây, đất cha ông để lại cho ở đây.
Đi nơi khác ở bây giờ về nhập không được nhập.
Bởi vì đây là đất quy hoạch cho nên không được nhập nữa.
Đấy là cái khổ.
Có những gia đình chỉ khoảng chục mét vuông.
Mà như thế là coi như là mấy thế hệ, 3-4 thế hệ cùng sống trong cái căn hộ đó.
Thì làm sao mà giải quyết được cái đời sống của mình cho nó khỏi khổ.
Tù túng, mất vệ sinh, môi trường không cho phép.
Trao đổi với chúng tôi, ông Triệu Như Long.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Phường Thanh Nhàn cho biết, cuối năm hai nghìn.
Sở Quy hoạch và Kiến trúc đã báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và đề xuất hai phương án giải cứu khu dân cư này.
Phương án 1 là đề nghị thành phố bố trí đủ kinh phí.
Quỹ nhà tái định cư để giải phóng mặt bằng tiếp tục triển khai quy hoạch.
Phương án 2 thì đề xuất điều chỉnh danh giới dự án và điều chỉnh quy hoạch.
Đưa khu dân cư số 4 phường Thanh Nhàn ra khỏi ranh giới quy hoạch.
Điều đáng nói là từ khi đề xuất phương án đến nay.
Mặc cho người dân ở khu dân cư số 4 phường Thanh Nhàn háo hức chờ mong.
Nhưng câu trả lời vẫn trong im lặng.

Lớn đến cái GDP, ảnh hưởng đến cái phát triển về kinh tế của một cái thành phố.
Bởi vì anh quỹ đất anh đưa vào đóng băng cả cái quỹ đất, anh đóng băng cả cái tương lai ở trong đấy rồi.
Và anh không đóng băng cả cái cơ hội phát triển của cái thành phố đấy.
Quy hoạch treo được hiểu là quy hoạch lập ra rồi để đấy không thực hiện.
Hậu quả là các hoạt động khác phục vụ đời sống của người dân cũng bị treo theo.
Tất cả những nhà quản lý chuyên môn và người dân đều cho rằng nhược điểm quy hoạch lớn nhất của ta là còn làm trên giấy.
Ít chú tâm đến các vấn đề kinh tế xã hội, văn hóa và đời sống của người dân.
Quy hoạch đô thị nếu không được nghiên cứu toàn diện, có phương pháp, quy trình kỹ thuật.
Và quan trọng nhất là một bộ luật quy hoạch để thống nhất, điều tiết các loại quy hoạch.
Sẽ là nguồn gốc tiềm ẩn của sự bất ổn kinh tế, chính trị và xã hội.
Vừa rồi có một cái cuộc mà gọi là mổ xẻ rất là lớn.
Từ phía chính phủ. Đấy là họ đã hiểu được cái nỗi khổ của người dân và kể cả của chính phủ, của nhà nước.
Do cái gọi là sự hỗn loạn quy hoạch mang lại.
Từ nay đến năm 2020 mà nhà nước phải chi 8.400 tỷ đồng cho 22.000 bản quy hoạch các loại.
Mà trong đó phần lớn khoảng độ chừng 80% là không thể thực hiện.
Cho nên là cái việc mà.
Gốc rễ của vấn đề tôi vẫn nghĩ là phải có luật, ra đời một cái luật quy hoạch để thống nhất.
Điều tiết các cái loại quy hoạch và trong đó phải có chế tài rất là cụ thể cho những cái loại mà quy hoạch treo.
Đô thị do con người tạo ra, phục vụ cuộc sống của con người.
Nơi mọi hoạt động của xã hội diễn ra trong không gian đô thị.
Không gian đô thị khi được tổ chức, quy hoạch hợp lý, đáp ứng nhu cầu xã hội.
Và hài hòa với môi trường tự nhiên sẽ tạo nên một đô thị phù hợp với cư dân ở đó.
Thưa tiến sĩ, ngoài ảnh hưởng tới người dân thì những dự án này đã gây thất thu.
Cho ngân sách và có tác động xấu đối với việc phát triển kinh tế xã hội như thế nào ạ?